Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Kon Tum cho biết, lực lượng chức năng tại các huyện, thành phố đã xử lý vi phạm hành chính 623 trường hợp không chấp hành quy định về phòng chống dịch COVID-19 với tổng số tiền gần 200 triệu đồng.
Các trường hợp vi phạm chủ yếu là không đeo khẩu trang nơi công cộng, tụ tập đông người và không thực hiện nghiêm việc thực hiện chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Tại các huyện thành phố trên địa bàn tỉnh, lực lượng chức năng thường xuyên tiến hành đi kiểm tra, tuyên truyền, nhắc nhở mọi người thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch COVID-19.
Tỉnh Con Tum cũng đã thành lập 70 cơ sở cách ly tập trung tại 10 trên 10 huyện thành phố với khả năng tiếp nhận gần 5.800 người.
Hiện tỉnh Con Tum chưa ghi nhận trường hợp nào mắc covid mười chín.